Làm 37 nhà dân bị tốc mái, một nhà dân bị sập, một trường mầm non bị tốc mái, 14 cột điện bị gãy đổ, hàng trăm cây bị gãy đổ, nhiều diện tích lúa hè thu bị hư hỏng.
Trưa cùng ngày, tại xã Kỳ Hoa, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh cũng xảy ra một trận lốc xoáy khiến 41 nhà dân bị sập, tốc mái, 3 người dân bị thương.
Tại Hà Nội, mưa gió giật mạnh khiến nhiều cây lớn trên đường phố bật gốc gãy đổ. Hậu quả một nam thanh niên bị cây đổ vào người, xe, tử vong tại chỗ.
Bão số 4 đã làm 9 tàu bị chìm, bị hỏng máy tại vùng biển Đông Bắc Đà Nẵng và Đông Hà Tĩnh. Trên các tàu có 87 người.
Ngay trong ngày 29 tháng 8, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Quân chủng Hải quân, Bộ Tư lệnh Biên phòng điều 4 tàu tham gia công tác cứu hộ, cứu nạn các tàu bị nạn.
Bộ Giao thông Vận tải cũng điều tàu SAR 412 ứng cứu 9 tàu bị nạn. Kết quả đã cứu được 60 người trên 5 tàu.
Ngày 30 tháng 8, Bộ Quốc phòng tiếp tục chỉ đạo quân chủng Hải quân điều thêm 2 tàu tham gia tìm kiếm 27 người trên 4 tàu bị nạn.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Xô sát đánh nhau dẫn đến chết người, hai đối tượng Phạm Ngọc Đại, chú xã Mỹ Bằng và Hoàng Văn Thu, chú xã Kim Phú, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang vừa bị công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Vào khoảng 21 h ngày 27 tháng 8 năm 2019.
Khi Đại và Thu đang trên đường đi từ tỉnh Tuyên Quang đến xã Bạch Hà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái để trộm chó.
Thì gặp nhóm Hữu Văn Ba và Trần Tiễn.
Nhóm của Ba đã chửi bới và phóng xe đuổi theo chặn đầu xe của Đại và Thu.
Sau đó hai bên xảy ra xô xát.
Lúc này Thu đang cầm súng bắn điện nên đã đâm một nhát trúng vào người Ba, khiến Ba ngã xuống đất tử vong.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa tuyên phạt 8 năm tù đối với Lý Thị Lai, 21 tuổi.
Trú tại xã Nhạn Môn, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn về hành vi giết người.
Nạn nhân không ai khác chính là bố chồng của bị cáo.
Theo cáo trạng, ông Đặng Văn Tòng sinh năm 1971, bố chồng của Lai, là người nghiện rượu, suốt ngày chửi mắng đay nghiến Lai.
ngày bảy tháng mười một năm hai nghìn mười tám lai đã đổ thuốc trừ sâu vào bình rượu mà bố chồng hay uống
Lai đã đổ thuốc trừ sâu vào bình rượu.
Bố chồng hay uống với mục đích làm hỏng bình rượu, tạo mùi hôi để ông Tòng không uống được.
Đến đêm, ông Tòng uống rượu đã bị pha thuốc sâu nên bị ngộ độc, được mọi người đưa đi cấp cứu.
Và đến 3 giờ ngày 8 tháng 11 năm 2018, ông Tòng đã tử vong.
Thưa quý vị, tự giới thiệu là đại tá làm việc ở Bộ Công an và có thể giúp lo cho những người có nhu cầu xin vào làm việc trong ngành công an.
Hoặc đi học tại các trường Công an Nhân dân.
Đối tượng Dương Minh Phụng, chú tỉnh Sóc Trăng.
Tạm trú huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều nạn nhân.
Hiện đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Tây Ninh bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh nhận được đơn tố cáo của một số nạn nhân bị Phụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát hình sự tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 29 tháng 8, phát hiện Phụng đang có mặt ở huyện Châu Thành nên tiến hành bắt giữ để phục vụ điều tra.
Trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến 2017, Phụng đã lừa chạy việc cho nhiều người, chiếm đoạt tổng số tiền gần 400 triệu đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ 40 triệu đồng, một xe ô tô tải, một xe mô tô, hai điện thoại di động, một thẻ ngân hàng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tây Ninh thông báo ai là nạn nhân của Dương Minh Phụng xin hãy đến cơ quan công an cung cấp thêm thông tin để phục vụ điều tra.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp.